Độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông trên vùng biển Tây Nam quần đảo Hoàng Sa.
cách bờ biển Đà Nẵng Quảng Ngãi khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ.
giật cấp 9, cấp 10.
Trong khoảng 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km, đến 16 giờ chiều ngày hôm nay 14 tháng 9.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 108,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển ven bờ Đà Nẵng, Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ.
Giật cấp 9, cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Và vùng biển ngoài khơi Trung Trung Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Khu vực ven biển các tỉnh Quảng Bình, Quảng Ngãi từ chiều nay 14 tháng 9.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trên các sông từ Nghệ An đến Quảng Ngãi và khu vực Bắc Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam.
Khả năng lên mức báo động 1 đến báo động 2.
Các sông từ Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi và khu vực Bắc Tây Nguyên.
Có khả năng lên mức báo động 2 đến báo động 3.
Có nơi trên báo động 3, đề phòng nguy cơ lũ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập úng vùng trũng tại các tỉnh trên, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh phối hợp với Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Thái Bình.
Vừa tổ chức tiếp nhận máu nhằm hưởng ứng chương trình hiến máu tình nguyện.
Vì cộng đồng năm 2015 với khẩu hiệu hiến máu cứu người, xin đừng thờ ơ.
Hoạt động này đã thu hút đông đảo các đoàn viên thanh niên tại các chi đoàn tham gia vào ngày hội nhân ái đặc biệt này.
Phong trào hiến máu tình nguyện vì cộng đồng đã góp phần bổ sung kịp thời nguồn máu phục vụ cấp cứu.
Điều trị chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, công an và nhân dân.
Có ý nghĩa lớn lao thể hiện tinh thần đoàn kết, nghĩa tình của các cán bộ chiến sĩ công an đối với cộng đồng xã hội.
Trong đợt này, Công an tỉnh Thái Bình đã vận động 200 cán bộ, đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu.
Qua khám sàng lọc, đơn vị tiếp nhận đã thu được 148 đơn vị máu.
Ban tổ chức Đoàn Thanh niên Công an tỉnh nhận thấy là cái tinh thần và trách nhiệm của đoàn viên thanh niên.
Cũng như ban chấp hành các cơ sở đoàn, Đoàn Thanh niên Công an thành phố.
Rất là tích cực, sôi nổi và nhiệt tình và hưởng ứng với tinh thần thái độ cao nhất.
Đã thể hiện được cái nét đẹp, cái hoạt động tình nguyện sôi nổi của lực lượng.
với tinh thần đoàn viên thanh niên công an tỉnh đã thu hút một trăm bốn mươi tám đơn vị máu
Với tinh thần nghĩa cử cao đẹp đó của mỗi đoàn viên thanh niên.
Công an Thái Bình hy vọng sẽ mang lại kết quả thiết thực cho những người bệnh đang cần truyền máu.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng dân.
Quỹ vì người nghèo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước chi nhánh miền Trung.
Vừa tổ chức lễ bàn giao nhà đại đoàn kết cho những gia đình gặp khó khăn.
Về nhà ở của 8 huyện miền núi vùng biên giới tỉnh Quảng Nam đưa vào sử dụng trước mùa mưa năm nay.
Theo đó, 28 ngôi nhà đại đoàn kết được bàn giao cho 28 hộ gia đình đồng bào các dân tộc thiểu số.
Ở 8 huyện miền núi vùng biên giới thuộc tỉnh Quảng Nam đang gặp khó khăn về nhà ở.
Với tổng trị giá gần 2 tỷ đồng, trong đó Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước hỗ trợ 1,4 tỷ đồng.
Phần còn lại là đóng góp của gia đình và cộng đồng dân cư.
Cũng trong dịp này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam tặng quà cho 28 hộ dân nói trên.
Mỗi xuất quà trị giá 1,5 triệu đồng.
Trong năm 2015, Quỹ vì người nghèo tỉnh Quảng Nam đã huy động gần 3 tỷ đồng hỗ trợ xây mới hơn 100 căn nhà.
Cho các gia đình gặp khó khăn về nhà ở, khu vực miền núi và vùng biên giới.
Ủy ban nhân dân xã Xích Thổ, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình vừa tổ chức triển khai thực hiện phong trào.
Tổ dân phố thôn xóm an toàn.
Quá trình tổ chức thực hiện được gắn với việc tiếp tục đẩy mạnh phong trào xứ họ đạo bình yên.
Chùa Tinh Tiến về an ninh trật tự nhằm nâng cao trách nhiệm công dân chấp hành tốt đường lối chính sách.
Của Đảng, pháp luật của nhà nước, đề cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, tăng cường giao lưu, xây dựng và củng cố khối đại đoàn kết.
Trong đồng bào các tôn giáo, tranh thủ vai trò của các chức sắc tôn giáo, giáo dân, Phật tử.
Tham gia công tác đảm bảo an ninh trật tự, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh.
Tổ quốc và các phong trào cách mạng khác ở địa phương. Đại diện các ngành đoàn thể đã ký cam kết.
Phối hợp thực hiện tốt phong trào tổ dân phố thôn xóm an toàn và nêu cao vai trò của bí thư chi bộ.
Trưởng thôn xóm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Sau 3 năm thực hiện chính sách đối với người có uy tín trong cộng đồng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tại tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận được những tác động tích cực đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Khu vực miền núi, những già làng trưởng bản đã trở thành cầu nối đưa chủ trương chính sách của Đảng.
Và nhà nước đến gần hơn với bà con, làm thay đổi bộ mặt đời sống của vùng miền núi.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện vẫn còn nhiều bất cập, đòi hỏi cần có sự quan tâm hơn nữa để các già.
làng trường bản hoàn thành nhiệm vụ đối với người có uy tín
Dưới những căn nhà sàn của đồng bào Gia Lai, nhiều tập tục lạc hậu vẫn được duy trì.
Nạn tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống dường như vẫn chưa thể rời xa đời sống của bà con nơi đây.
Tính đến nay, cả tỉnh có hơn 300 trường hợp tảo hôn và hôn nhân cận huyết.
Nhận thấy đây sẽ là mối nguy hiểm làm suy giảm chất lượng dân số.
Trong thời gian qua, chính quyền địa phương cùng với già làng trưởng bản luôn tích cực đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền tại cơ sở.
Bằng vốn hiểu biết, bằng sự uy tín của mình.
Các già làng trưởng bản đã phần nào ngăn chặn nhiều trường hợp tảo hôn trong thôn bản.
Tảo hôn, rồi kết hôn, rồi nói chung là già làng đều là tập huấn hết.
Rồi quay cũng về cũng vận động, rất vận động là quay thanh niên hiện nay thì cũng giảm bớt.
Để đối với Tảo Hùng thì không có bao nhiêu.
Còn vì kết hôn đó là coi như là chưa đúng tuổi là cũng có một hai trường hợp.
Thì cũng đang vận động.
Hiện nay, tổng số người có uy tín trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa là 89 người.
Tập trung nhiều nhất tại hai huyện Khánh Sơn và Khánh Vĩnh.
Không chỉ thay đổi nhiều tập tục lạc hậu mà nhiều già làng trưởng bản.
Còn tích cực cùng với bà con tham gia đẩy mạnh phát triển sản xuất.
Giữ gìn an ninh chính trị tại địa phương.
Tuy nhiên, qua quá trình thực hiện, công tác quản lý cũng như nhiều chính sách đối với người uy tín.
Vẫn chưa được thực hiện, dẫn đến vai trò, năng lực của người có uy tín.
Chưa được phát huy hết hiệu quả.
Nhưng mà hiện nay nó có cái điều bất cập, ví dụ như là về chính sách chế độ thì nó cũng còn hạn hẹp.
Thì so với các ngành cái chức năng khác thì chính sách người ta quan tâm nhiều hơn.
Từ đó thì trong cái lực lượng người uy tín của các ngành khác người ta có cái sự sa bì.
Trong cái việc tuyên truyền vận động khó khăn đối với người này.
Nói chung là về thứ nhất là về cái nói về cái tình hình địa hình.
Rồi nhà cách nhà.
Có địa phương thì nhà xa. Rồi thứ hai nữa là kiến thức của người già làng á.
Cũng còn có hạn chế trong việc nắm bắt cái chủ trương chính sách của nhà nước.
Vừa thiếu kiến thức trên nhiều lĩnh vực, lại thiếu kinh phí để hoạt động.
Đã gây rất nhiều khó khăn cho các già làng trưởng bản trong quá trình hoạt động.
Vừa qua, Ban Dân tộc tỉnh đã phối hợp với các địa phương tổ chức hội nghị người có uy tín.
Để qua đây nắm bắt tâm tư, nguyện vọng để có những đề xuất.
Với Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa có cơ chế hỗ trợ cho các đối tượng này.
Để nâng cao cái khả năng tuyên truyền của người uy tín.
Chúng tôi là thường xuyên tiếp cận với họ, cung cấp thông tin cho họ.
Và có nhiều cái chính sách rất quan tâm đối với họ.
Ví dụ như là chúng tôi tổ chức tham quan học tập ở một số địa phương bạn.
Để cho người ta tiếp cận với người uy tín của các địa phương bạn.
Để cho người ta thấy rằng cái vai trò của người uy tín là được chính quyền cơ sở rất đề cao.
Từ đó là người ta một lòng ta đi theo mình để người ta làm thực hiện công tác tuyên truyền.
Công tác vận động và công tác mà khắc phục những cái mối mâu thuẫn ở từ cơ sở.
Có thể nói, Khánh Hòa đã nhìn nhận đúng vai trò của người có uy tín trong cộng đồng các dân tộc.
Và nhiều năm qua, chính lực lượng này đã có những đóng góp quan trọng.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và ổn định tình hình chính trị địa phương.
Với sự quan tâm từ phía tỉnh, các ngành chức năng.
Trong thời gian tới, người có uy tín sẽ tiếp tục phát huy vai trò, năng lực của mình.
Để góp phần xây dựng cho thôn bản phát triển.
Làm thay đổi bộ mặt của vùng đồng bào miền núi.
Ngày 11 tháng 9 tại ấp Tiền Lâm, Bà Điểm, Hóc Môn, Thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an Hà Nam.
Bắt khẩn cấp Dương Thị Lê, sinh năm 1988.
Trú ở thôn An Bàng, xã Lộc Thủy, Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khoảng tháng 4 năm 2015, một phụ nữ trú ở phường Lê Hồng Phong.
Thành phố Phủ Lý, Hà Nam, nhận được tin của một người nước ngoài.
Quen qua mạng Facebook thông báo sẽ gửi cho chị một gói quà trị giá 45.000 bảng Anh.
Sau đó có một người tên Lê liên lạc với chị và bảo chuyển tiền vào tài khoản của Lê.
Để làm thủ tục giao nhận hàng.
Từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2015, người phụ nữ này đã 7 lần chuyển tiền cho Lê.
Với tổng trị giá là 574 triệu đồng nhưng không thấy Lê chuyển hàng.
Sau đó người phụ nữ này đã đến công an tỉnh Hà Nam trình báo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Dương Thị Lê.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tại cơ quan công an, Lê khai nhận năm
Năm 2012, Lê đi du lịch tại Malaysia và quen một người đàn ông tên là Ugo, quốc tịch Nigeria.
Sau khi Lê về Việt Nam, hai bên vẫn giữ liên lạc với nhau.
Khoảng cuối năm 2013, khi đã biết rõ về gia đình Lê, Ugo gọi điện đe dọa đến sự an toàn.
Của gia đình Lê và ép Lê cùng với nhóm của Ugo đi lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Của những người phụ nữ Việt Nam.
Với thủ đoạn thông qua mạng xã hội Facebook.
Nhóm của Ugo làm quen với một số người phụ nữ Việt Nam bằng tiếng Anh.
Đến khi hai bên thân thiết, các đối tượng người nước ngoài sẽ thông báo là chuyển cho bị hại tiền.
hoặc quà có giá trị để làm quen.
Sau đó nhóm của Ugo cung cấp thông tin và số điện thoại của bị hại cho Lê.
Để những người này liên lạc và chuyển tiền cho Lê.
Bằng thủ đoạn trên, từ cuối năm 2013 đến nay, Lê và đồng bọn đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của hơn 30 người ở các tỉnh Hà Nam, Vĩnh Phúc, Thái Bình, Hà Nội, Khánh Hòa.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành khác trong cả nước.
Hiện cơ quan công an tỉnh Hà Nam đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ tại âu thuyền cảng cá Thọ Quang, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Lực lượng chống tội phạm đồn biên phòng Sơn Trà, bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lê Văn Diệt có hành vi trộm cắp tài sản của các ngư dân.
Tại khu vực âu thuyền cảng cá Thọ Quang, lực lượng chống tội phạm đồn biên phòng Sơn Trà.
Bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng phát hiện một đối tượng nghi vấn có dấu hiệu trộm cắp tài sản trên các tàu cá.
Đơn vị đã tổ chức lực lượng theo dõi mật phục và bắt quả tang đối tượng Lê Văn Diệt.
Sinh năm 1992, chú tổ 77 phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, đang có hành vi vận chuyển hai bình ắc quy Đồng Nai.
Ngay sau đó, lực lượng phòng chống tội phạm biên phòng Sơn Trà đã đưa đối tượng về trụ sở làm việc.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận thời gian qua đã thực hiện 5 vụ trộm cắp dầu và bình ắc quy trên tàu cá neo đậu tại âu thuyền Thọ Quang.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian gần đây, đồn công an Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn nhận được một số đơn trình báo của các lái xe về việc bị một đối tượng chiếm đoạt tiền.
Công an Tân Thanh đã tiến hành điều tra xác minh và nhanh chóng làm rõ thủ phạm.
Do thường xuyên qua lại khu vực cửa khẩu biên giới nên đối tượng Lý Cường sinh năm 1979 ở xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng nắm rõ quy luật của các lái xe chở hàng nông sản đường dài.
Lợi dụng tâm lý sốt ruột chờ đợi để làm thủ tục thông quan xuất hàng sang Trung Quốc, đóng vai là người đi làm thủ tục giấy tờ.
Cường gặp các lái xe để lấy giấy tờ và tiền lệ phí là hơn 1 triệu đồng một trường hợp, sau đó chiếm đoạt tiền.
Còn giấy tờ thì hắn gửi trả lại.
Do số tiền không lớn, không bị mất giấy tờ và sợ bị trả thù nên một số lái xe đã không trình báo gây khó khăn cho công tác điều tra.
Lý Cường là đối tượng nghiện ma túy, đã có từng tiền án về tội hủy hoại tài sản.
Công an đồn Tân Thanh đã lập biên bản xử phạt hành chính đối tượng Lý Cường theo quy định của pháp luật.
Đề nghị nhân dân cần hết sức cảnh giác đối với những đối tượng lạ mặt tại khu vực biên giới, tránh trở thành nạn nhân của trò lừa đảo.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhằm đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm trong dịp Tết Trung thu, từ ngày 15 tháng 8 đến nay.
Đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành kiểm tra việc chấp hành các quy định pháp luật.
Trong lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm tại các cơ sở sản xuất kinh doanh bánh trung thu.
Tính đến thời điểm này, đoàn đã tiến hành kiểm tra 25 trên tổng số 33 đơn vị cơ sở hoạt động sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Chủ yếu là các cơ sở sản xuất kinh doanh bánh trung thu.
Nội dung kiểm tra tập trung vào các loại giấy tờ có liên quan đến giấy phép công bố tiêu chuẩn sản phẩm.
Công bố hợp quy theo quy định an toàn thực phẩm. Việc chấp hành ghi nhãn sản phẩm, thực phẩm, nguồn gốc phụ gia.
Chất hỗ trợ để chế biến thực phẩm, điều kiện đảm bảo an toàn trong sản xuất, chế biến kinh doanh.
Hầu hết cơ sở sản xuất đều xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ có liên quan đến việc sản xuất và kinh doanh bánh trung thu.
Như giấy chứng nhận an toàn vệ sinh thực phẩm, hóa đơn chứng từ nguyên liệu bánh, hồ sơ khám sức khỏe của công nhân, đăng ký nhãn hiệu hàng hóa.
Tuy nhiên, vẫn còn một số cơ sở vi phạm các lỗi như số lao động thời vụ chưa được tập huấn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không được khám sức khỏe, ghi thiếu thành phần nguyên liệu làm bánh đã công bố trên nhãn mác sản phẩm.
Đoàn kiểm tra đã nhắc nhở, đồng thời yêu cầu chủ cơ sở cam kết khắc phục và không tái phạm.
Từ nay đến hết tháng 9, các đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh sẽ tiếp tục kiểm tra đột xuất các cơ sở sản xuất kinh doanh mặt hàng này.
Nhằm đảm bảo an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng trong mùa Trung thu năm nay.
Thưa quý vị và các bạn, mỗi năm cứ vào mùa mưa lũ thì lại có hàng trăm vụ tai nạn chết người do phải vượt qua những cây cầu treo dân sinh tự chế.
Sự báo động về mất an toàn đã khiến Thủ tướng Chính phủ ra quyết định giao Bộ Giao thông Vận tải lập đề án 186 cầu treo dân sinh.
Trong đó nhiệm vụ của Bộ Giao thông Vận tải là khảo sát, đánh giá và xây dựng thay thế những cây cầu dân sinh xuống cấp và nguy hiểm.
Đến nay đã là hạn cuối của đề án và 178 cầu treo dân sinh trên cả nước đã được xây dựng.
Ở nhiều địa phương, người dân đã thực sự được hưởng lợi từ đề án này.
Sau gần 3 tháng thi công, cầu treo thôn 6 xã Hòa Lễ, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk đã hoàn thành.
Đây không chỉ là tin vui của gia đình anh Lê Văn Bình.
Mà còn là niềm vui khôn xiết của đồng bào vùng lũ Hòa Lễ, huyện Krông Bông.
Bởi giờ đây họ có thể đi làm nương, đi chợ vào mùa mưa thay vì tự cung tự cấp như trước đây. Ở trong nhà là có 2 hecta bên này thì có khoảng 3 sào ruộng, hecta 7 đất ngô. Thì trước ngày thì đi làm vì miếng cơm manh áo rất nguy hiểm.
Có cây cầu này cũng như toàn dân ở đây là rất hoan hỉ, rất vui sướng. Cây cầu không chỉ giúp người dân phát triển kinh tế mà việc học tập của con em trong thôn cũng được cải thiện.
Trước đây vào mùa lũ, cả học sinh và giáo viên đều không thể vượt sông tới lớp.
Từ khi có cầu, tình trạng nghỉ học đã không còn diễn ra.
Sau khi được nhà nước quan tâm cho xây dựng hai cây cầu.
Và đặc biệt là cây cầu tại thôn 6.
Để cho nhân dân từ thôn 4 đến thôn 9 này qua.
Thì trước hết thì nhân dân thì người ta rất là cảm động cũng như là biết ơn Đảng và Nhà nước.
Cầu treo ở xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông là một trong 178 cây cầu trên cả nước được xây dựng.
Theo đề án 186, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ với nguồn vốn là 400 tỷ đồng.
Khi triển khai, đề án đã gặp không ít khó khăn về vốn, việc khảo sát thiết kế, địa hình thi công.
Vì địa bàn thực hiện rộng, phân tán trên các tỉnh.
Miền núi phía Bắc, miền Trung và Tây Nguyên xa xôi hẻo lánh.
Nhưng với sự quyết tâm của các bộ ngành, hiện nhiều người dân miền núi giờ đã được hưởng lợi từ đề án 1.
Vào tối ngày hôm qua tại trung tâm huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tuần văn hóa danh thắng quốc gia ruộng bậc thang huyện Mù Cang Chải 2015 đã chính thức được khai mạc.
Với chủ đề Mùa vàng trên non.
Với nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc, lễ hội này đã và đang thu hút được nhiều du khách.
Đến với nơi được ví như là thiên đường của những ruộng bậc thang.
Đặt chân lên Mù Cang Chải trong những ngày này, điểm dừng chân yêu thích của anh Nho.
Là được ngắm nhìn và có được những bức ảnh đẹp về ruộng bậc thang từ đỉnh đèo Khâu Phạ.
Những hình ảnh này luôn chiếm trọn trái tim của những người đam mê nhiếp ảnh và du lịch như anh. Thì cũng như tất cả mọi người nói thì Mù Cang Chải đầu tiên cái đặc điểm của nó là về những cái ruộng bậc thang và những cái con đường.
Lúa chín thì cái không gian rất là đẹp và mấy hôm nay thời tiết cũng rất là tốt.
Con người đây rất là thân thiện và cái địa phương cũng dịp này thì những cái hạ tầng.
Và một số các cái để phục vụ du khách cũng đã được cải thiện rất là nhiều.
Trong như đường họ cũng làm tốt hơn này, và cái sơn chỉ đường cái thứ là họ cũng đã sơn.
Để cho mọi người đi xe nó cảm thấy an toàn hơn.
Với 2.500 ruộng bậc thang, trong đó có 500 hecta ruộng bậc thang của ba xã.
La Pán Tẩn, Chế Củ.
Nha, Chế Su Phình đã được công nhận là một trong những danh thắng.
Độc đáo nhất của Việt Nam được xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Huyện vùng cao Mù Cang Chải ngày càng thu hút đông du khách.
Với việc mạnh dạn đầu tư vào những hình thức trải nghiệm du lịch mới.
Và từng bước thực hiện đề án về phát triển du lịch thương mại dịch vụ.
Gắn với danh thắng ruộng bậc thang, Mù Cang Chải đang từng bước quảng bá.
Và phát huy thế mạnh, bản sắc văn hóa của địa phương này đến với du khách trong và ngoài nước.
Trong thời gian gần đây thì với cái danh thắng quốc gia ruộng bậc thang.
Mà được Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch công nhận thì chúng tôi các cái đoàn khách.
Đến thăm, quan tâm đến cái mùa du lịch của huyện Mù Cang Chải là ngày càng đông.
Hàng năm thì chúng tôi có những cái thời điểm cao điểm là có những ngày.
Đón hàng nghìn khách du lịch đến với Mù Cang Chải.
Từ bàn tay lao động của đồng bào người dân, ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Đã thành danh thắng quốc gia.
Để khai thác tốt thế mạnh này, huyện Mù Cang Chải đang đẩy mạnh thâm canh tăng vụ.
Đồng thời tôn tạo, gìn giữ kết hợp ruộng bậc thang với bảo vệ thiên nhiên.
Và duy trì các lễ hội văn hóa cổ truyền.
Tôi thường tổ chức những cái tuần văn hóa và bao giờ cũng là khơi dậy từ xã, từ bản.
Các cái nét văn hóa bao giờ như hội thi khèn rồi hội thi chọi dê.
Tất cả các nét văn hóa đều phải xuất phát từ người dân.
Và người dân biết là cái.
Hiệu quả của nó và từ đó người dân có cái ý thức giữ gìn.
Cũng như là bảo vệ các cái nét văn hóa riêng của dân tộc mình.
Dự kiến từ cuối tháng 9 đến cuối tháng 10.
Mù Cang Chải sẽ đón khoảng 5.000 lượt khách đến với nơi đây.
Để cảm nhận vẻ đẹp lung linh huyền ảo của danh thắng này.
Cũng như trải nghiệm cuộc sống bình dị nhưng mang đậm bản sắc.
Ghi nhận một số ý kiến của các cơ quan chức năng về vấn đề trên.
Trao đổi với phóng viên báo Công an Nhân dân.
Ông Trần Đăng Hải, Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Nhận định việc tuân thủ chấp hành các biện pháp thi công.
Của một số đơn vị thi công còn lỏng lẻo.
Chưa tận dụng triệt để thời gian để đẩy nhanh tiến độ thi công.
Lực lượng thanh tra giao thông vận tải đã nhắc nhở một số đơn vị thi công.
Nhưng chưa có cải thiện.
Do vậy ông Trần Đăng Hải kiến nghị nếu đơn vị nào đã rào chắn.
Mà không tổ chức thi công bên trong thì rút giấy phép.
Hoàn trả lại mặt đường cho người dân lưu thông.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cũng kiến nghị Sở Giao thông Vận tải.
Kiên quyết đình chỉ thi công đối với những đơn vị thi công vi phạm.
Và đã nhắc nhở nhiều lần. Nếu vi phạm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì đề nghị khởi tố trước pháp luật.
Thêm vào đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cũng kiến nghị.
Nghiên cứu điều chỉnh lộ trình xe buýt, cấm taxi vào giờ cao điểm.
Trên một số tuyến đường đang có dự án thi công.
Lực lượng phương tiện đông như là Xuân Thủy, Cầu Giấy, Nguyễn Trãi.
Ghi nhận của Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương cho thấy.
Trong thời gian qua, số lượng người tiêu dùng phản ánh bị xâm phạm.
Quyền lợi trong lĩnh vực tín dụng tiêu dùng đang gia tăng.
Phóng viên báo An ninh Thủ đô đã có cuộc trao đổi với ông Phan Thế Thắng.
Phó trưởng phòng bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, Cục Quản lý Cạnh tranh.
Xung quanh vấn đề này.
Trả lời câu hỏi của phóng viên báo An ninh Thủ đô về nguyên nhân.
Gia tăng tình trạng xâm phạm quyền lợi của người vay tín dụng tiêu dùng.
Trong thời gian qua, ông Phan Thế Thắng cho biết, người tiêu dùng có nhu cầu.
Vay các khoản tiền nhỏ thường khó tiếp cận dịch vụ của các ngân hàng.
Vì điều kiện thủ tục phức tạp, không phù hợp với giá trị khoản vay.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng với tâm lý muốn vay nhanh và thủ tục đơn giản.
Đã bỏ qua các bước kiểm tra, đối chiếu thông tin, không cẩn thận.
Trong việc ký kết hợp đồng và lưu giữ các tài liệu.
Để đáp ứng nhu cầu của nhóm người tiêu dùng nêu trên, hiện nay các công ty tài chính.
Đã cung cấp các gói dịch vụ cho vay tiêu dùng với thủ tục và thời gian nhanh gọn, đơn giản.
Tuy nhiên hiện tại, các quy định pháp luật điều chỉnh hoạt động cho vay tiêu dùng.
Chưa chặt chẽ dẫn đến hoạt động của các công ty tài chính chưa được kiểm soát.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, tất cả các cột đo xăng dầu trong nước.
Đều phải gắn thiết bị in chứng từ bán hàng để in và cung cấp chứng từ cho khách hàng.
Theo quy định mới của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Các thông tin bắt buộc in trên chứng từ bao gồm là tên cơ sở bán hàng, địa chỉ.
Kiểu ký hiệu số series của cột đo xăng dầu, phút giờ ngày tháng năm bán hàng.
Loại xăng dầu, số lượng, đơn giá, tổng số tiền xăng dầu đã bán.
Với quy định này, người tiêu dùng được lợi gì và thiệt gì?
Cùng đi tìm câu trả lời cho vấn đề này với bài viết tiêu đề.
In hóa đơn khi bơm xăng ai hưởng lợi, đăng tải trên trang 6 của báo Giao thông số ra ngày hôm nay.
Từ góc độ đơn vị đầu tiên trong cả nước thực hiện thí điểm.
Ông Nguyễn Văn Hà, Chi cục trưởng Chi cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận định ngay sau khi thời gian thí điểm kết thúc đã xuất hiện hai luồng ý kiến.
Ủng hộ và không ủng hộ.
Đại diện một doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu bày tỏ.
Khi nhà nước đã bắt buộc áp dụng thì tất nhiên là doanh nghiệp sẽ phải theo.
Nhưng nếu đứng về phía người dân thì sẽ có nhiều người cho rằng là không cần thiết, thậm chí là lãng phí.
Cụ thể, hoạt động in hóa đơn sẽ rất cần thiết đối với người đi ô tô.
Song với những người sử dụng phương tiện xe máy thì họ sẽ cho rằng không có tác dụng vì quá nhỏ lẻ.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Hùng Điệp, vụ trưởng vụ đo lường Tổng cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng.
Khẳng định ưu điểm lớn nhất của quy định góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội và phòng chống đuối nước cho trẻ em trên đường thủy nội địa.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp cùng trường Trung học phổ thông Trà Ôn.
Tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường thủy nội địa và công tác phòng chống đuối nước cho các em học sinh.
Tham gia buổi tuyên truyền có 245 em học sinh đang sinh sống ven sông ở các xã Cù Lao, Lục Sĩ Thành, Phú Thành.
Huyện Trà Ôn và xã An Phú Tân, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Tại đây, đại diện phòng cảnh sát đường thủy đã trình chiếu các vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Hướng dẫn các thao tác xử lý khi gặp sự cố trên sông nước và hướng dẫn các em cách sơ cứu người bị đuối nước tại chỗ.
Giúp các em có thêm kiến thức tự bảo vệ mình và những người xung quanh trong điều kiện sinh sống ven sông hàng ngày.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa ký quyết định ban hành quy định về tổ chức quản lý hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Trong các khu du lịch và bến khách ngang sông trên địa bàn.
Theo đó, các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách trong các khu du lịch.
Phải đảm bảo các điều kiện theo quy định tại Nghị định số 110/2014 NDCP của Chính phủ.
Quy định điều kiện kinh doanh vận tải đường thủy nội địa, có bến để phương tiện cập, neo, bầu thuận tiện, an toàn.
Và được cơ quan có thẩm quyền cấp phép theo hoạt động.
Phương tiện hoạt động kinh doanh vận tải hành khách trong các khu du lịch phải đảm bảo điều kiện hoạt động.
Theo quy định của Luật Giao thông đường thủy nội địa.
Đối với bến khách ngang sông, phải được Sở Giao thông Vận tải cấp giấy phép hoạt động bến khách ngang sông.
Trước diễn biến phức tạp về tình hình tai nạn giao thông và nhằm kiềm chế tai nạn giao thông do rượu bia gây ra.
Đội Cảnh sát Giao thông Công an huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lễ giao quân tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ và đã thu được nhiều kết quả tích cực.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại tỉnh Quảng Trị.
Từ tháng 1 năm 2015 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Gio Linh đã triển khai nhiều đợt tuần tra kiểm soát.
Xử lý theo chuyên đề về việc người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Trong đó tập trung lực lượng phương tiện kiểm tra liên tục trong thời điểm từ tháng 3 đến nay tại các tuyến trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Qua các đợt tuần tra kiểm tra đã phát hiện 258 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Trong đó có 24 trường hợp vi phạm là người điều khiển mô tô.
Tổng số tiền phạt gần 600 triệu đồng.
Ngoài việc xử lý các trường hợp vi phạm về quy định nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng còn phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm có nguy cơ cao gây tai nạn.
Như vi phạm tốc độ, lạng lách, đánh võng, chở quá số người quy định, chở hàng quá khổ quá tải.
Để làm tốt công tác tuần tra kiểm soát của những tháng còn lại trong năm 2015.
Thì chúng tôi là có kế hoạch và làm triệt để, kiên quyết và khép kín toàn địa bàn của trên huyện.
Để xử lý nghiêm các cái trường hợp mà vi phạm về an toàn giao thông, mà nhất là nồng độ cồn.
Thực tế kiểm tra cho thấy, mặc dù nhận thức rõ về nguy cơ tác hại của bia rượu đối với việc tham gia giao thông.
Nhưng nhiều người vẫn cố tình điều khiển phương tiện sau khi đã sử dụng rượu bia.
Đây chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Vì vậy, công tác xử phạt những hành vi vi phạm sẽ được lực lượng chức năng đẩy mạnh trong thời gian tới.
Bản thân của tôi cũng là một người dân, tôi cũng luôn luôn nghĩ rằng trước khi ra đường mình tham gia giao thông.
Là mình phải luôn luôn chấp hành theo luật lệ giao thông. Khi đã sử dụng bia rượu thì không nên tham gia giao thông.
Về bản thân tôi cũng rất mong muốn tất cả mọi người dân phải có ý thức để coi như là mình bảo vệ chung.
Mới đây, Tỉnh ủy Quảng Trị đã có quyết định về việc nghiêm cấm cán bộ công chức sử dụng bia rượu buổi trưa trong các ngày làm việc.
Những trường hợp vi phạm được thông báo về cơ quan nơi công tác và địa phương nơi cư trú để nắm bắt và đưa vào tiêu chuẩn đánh giá thi đua hàng năm.
Nhiều khu dân cư đã đưa nội dung ký cam kết thực hiện nghiêm túc các quy định về hạn chế sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Việc tập trung xử lý vi phạm về nồng độ cồn được thực hiện thường xuyên, liên tục sẽ góp phần giúp người dân hiểu rõ những tác hại của bia rượu khi tham gia giao thông.
Qua đó không chỉ tác động trực tiếp đối với người vi phạm mà còn tạo hiệu ứng tích cực đối với mọi người dân.
Những hình thức này cần được tiếp tục duy trì và nhân rộng trong thời gian tới.
Để phục vụ tối đa nhu cầu đi lại của nhân dân và tổ chức tốt công tác vận chuyển hành khách trong dịp Tết Bính Thân năm 2016.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa ban hành kế hoạch tổ chức bán vé và lịch chạy tàu trên tuyến đường sắt Thống Nhất.
Theo đó, ngành đường sắt tổ chức bán vé tàu Tết Bính Thân cho các tập thể từ ngày 25 đến 30 tháng 9 và bán vé tàu cá nhân từ ngày 1 tháng 10.
Đối với việc bán vé tàu cho tập thể, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam dành khoảng 20%.
Tổng số phương án bán vé cho tàu khách thống nhất để giải quyết cho các tập thể từ ngày 25 đến hết ngày 30 tháng 9.
Sau đó sẽ đưa tất cả các chỗ còn lại lên hệ thống bán vé điện tử để phục vụ hành khách.
Hành khách có thể mua vé qua các website www.gsvn.vn, vietnamrailway.vn và vétàu.com.vn và các điểm bán vé.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10, các công ty vận tải tổ chức bán vé cho hành khách cá nhân trên web và các điểm bán vé.
Mỗi khách hàng được đặt chỗ trên website mỗi lần không quá 4 vé trong một chiều.
Thời gian qua, một số tổ chức cá nhân đã phản ánh đến Cục Hàng không về việc bị rò rỉ thông tin cá nhân, hành trình, lịch trình trên các chuyến bay của các hãng hàng không Việt Nam.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải, ông Lại Xuân Thanh vừa ký ban hành chỉ thị về tăng cường bảo mật thông tin cho hành khách đi lại bằng đường hàng không.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, các thông tin bị rò rỉ này được sử dụng vào các mục đích khác nhau, xâm phạm đời tư cá nhân, gây phiền nhiễu cho hoạt động di chuyển của hành khách đi lại bằng đường hàng không.
Để bảo mật thông tin cá nhân của hành khách, nâng cao chất lượng công tác phục vụ hành khách, Cục Hàng không yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam, các công ty cung cấp dịch vụ kỹ thuật thương mại mặt đất thực hiện nghiêm việc bảo mật thông tin cá nhân của hành khách, trừ trường hợp theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Bên cạnh đó, các cơ quan này phải rà soát nội quy, xây dựng quy trình về việc bảo mật thông tin cá nhân của hành khách trong công.